Up mới thì đều có thể tận dụng được lợi ích từ công nghệ số. Chuyển đổi số, Digital Transformation, là việc tích hợp công nghệ và kỹ thuật số vào từng ngóc ngách trong quá trình hoạt động của tổ chức, doanh nghiệp với mục tiêu chính là gia tăng hiệu quả vận hành, nâng cao sự hài lòng của khách hàng và hơn nữa là tạo được lợi thế cạnh tranh trên thị trường.
Theo các nhà nghiên cứu của Microsoft cho thấy, chuyển đổi số góp phần tích cực giúp doanh nghiệp gia tăng năng suất lao động.
Điển hình năm 2018, tác động của chuyển đổi số tới tăng trưởng năng suất lao động ở vào khoảng 15% và dự kiến đến năm hai nghìn.
Con số này là 21.
Các số liệu của Microsoft cũng chỉ ra rằng trong vòng 3 năm nữa, 85% các công việc sẽ phải thay đổi.
Nhiều công việc đòi hỏi người lao động phải tự đào tạo để nâng cao kỹ năng số.
26% là.
hai mươi bảy công việc sẽ biến mất trong tương lai

Có thể nói rằng công nghệ số, chuyển đổi số, kinh tế số, kỷ nguyên số là xu thế toàn cầu, là quá trình không thể đảo ngược.
Tuy nhiên, trên thực tế tại Việt Nam, việc ứng dụng công nghệ trong hoạt động của doanh nghiệp vẫn còn là điểm yếu của doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Theo khảo sát của Bộ Công Thương, chỉ có khoảng 23% doanh nghiệp Việt Nam hiện nay hiểu về khái niệm nguyên tắc quản trị doanh nghiệp, chuyển đổi số đúng nghĩa.
Đa phần vẫn nhầm lẫn giữa khái niệm quản trị, quản lý, điều hành và tự động hóa.
Đây là lúc lãnh đạo các doanh nghiệp Việt Nam phải nhận diện nghiêm túc các căn bệnh yếu kém trong hoạt động điều hành, quản trị nếu không muốn bị hụt hơi trong cuộc chạy đua khắc nghiệt với doanh nghiệp nước ngoài.
Làm sớm thì chúng ta sẽ có cơ hội thử nghiệm, sẽ có cơ hội vấp ngã và đứng dậy làm tiếp.
Thế còn nếu chúng ta mà không làm sớm, đến khi mà các doanh nghiệp cạnh tranh cùng với chúng ta họ đã đi một bước rất là dài rồi thì chúng ta có muốn đuổi cũng không thể kịp được.
Và trong cái thời đại chuyển đổi số như thế này thì cái tốc độ tăng thay đổi của doanh nghiệp.
Nó có thể nó là một cái tốc độ phi mã nó rất là khủng khiếp.
Và chúng ta có thể nhìn thấy là trong cái bảng xếp hạng những công ty lớn nhất toàn cầu hiện nay thì 4 năm công ty đầu tiên đều là các công ty công nghệ.
Quá trình chuyển đổi số nếu được triển khai hiệu quả sẽ thay đổi toàn bộ cách thức mà doanh nghiệp hoạt động.
Giúp tăng hiệu quả hợp tác, tối ưu hóa hiệu suất làm việc và mang lại nhiều giá trị cho khách hàng.
Với quy mô dân số sắp xỉ 95 triệu người, trong đó tỷ lệ người sử dụng Internet chiếm hơn 60%.
Việt Nam là quốc gia đứng thứ 16 trên thế giới.
Về số lượng người sử dụng Internet.
Bên cạnh đó, Việt Nam hiện được đánh giá là một trong những nước có hạ tầng mạng băng thông rộng.
Có chất lượng tốt nhất trong khu vực và không ngừng phát triển mạnh mẽ.
Đây chính là những yếu tố vô cùng thuận lợi để các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam.
Đẩy nhanh quá trình số hóa, chuyển đổi số trên phạm vi cả nước trong mọi lĩnh vực kinh tế, xã hội.
Phần mềm dịch vụ e-invoice này giúp khách hàng quản lý, phát hành và lưu trữ hóa đơn điện tử.
Người mua hàng sẽ nhận hóa đơn qua email hoặc tra cứu tải về trực tuyến qua internet.
Hóa đơn điện tử được xuất trực tiếp từ phần mềm kế toán và tự động hạch toán doanh thu bán hàng.
Điều quan trọng là người sử dụng có thể tra cứu hóa đơn đã phát hành bất cứ lúc nào qua mobile.
Bảo đảm lưu trữ hóa đơn an toàn trong 10 năm. Khi mà đăng ký sử dụng hóa đơn điện tử ấy, thì mình thấy là có khá là nhiều cái lợi ích. Thứ nhất là cái điều kiện sử dụng hóa đơn điện tử thì nó đơn giản. Cái việc mà.
Nó không phải phụ thuộc vào cái điều kiện vốn và cái việc mà thủ tục hành chính với cơ quan thuế thì nó cũng khá là nhanh.
Cái thứ hai là cũng như vừa nói là nó tiết kiệm được cái chi phí.
Chi phí in ấn, lưu trữ hóa đơn, rồi gửi hóa đơn cho khách hàng.
Thì hoàn toàn qua các phương tiện internet thì nó sẽ được nhanh chóng hơn.
Thứ ba là khách hàng của mình thì có thể tra cứu được cái hóa đơn đấy bất cứ lúc nào.
Chỉ cần có mạng internet là lên trên website tra cứu là tra cứu được ngay.

Bối cảnh kỷ nguyên số đang diễn ra ở phạm vi toàn cầu thì để đáp ứng năng lực cạnh tranh, đòi hỏi doanh nghiệp phải nỗ lực hoàn thiện, ứng dụng công nghệ, phần mềm quản trị trong tất cả các lĩnh vực, trong đó có việc quản trị mối quan hệ giữa doanh nghiệp và khách hàng là một trong những ưu tiên hàng đầu và là nhiệm vụ đặc biệt của các doanh nghiệp dịch vụ.
Để giải quyết được nhu cầu này thì các phần mềm về quản lý quan hệ khách hàng hay còn gọi tắt với cái tên là CRM đã ra đời.
Với phần mềm quản lý quan hệ khách hàng sẽ giúp cho doanh nghiệp hiểu và giữ chân khách hàng.
Với sự cạnh tranh của khối kinh tế dịch vụ, phần mềm này đã được các nhà phát triển tích hợp thêm nhiều tính năng quản trị linh hoạt, đặc biệt có ích trong hoạt động marketing, tiếp thị bán hàng, liên kết nền tảng mạng xã hội, hỗ trợ kinh doanh trên sàn giao dịch thương mại điện tử.
Chia về lĩnh vực ngành nghề thì CRM có thể phục vụ cho rất là đa dạng.
Ví dụ như là khách hàng trong lĩnh vực du lịch, khách hàng trong lĩnh vực đào tạo.
Có những khách hàng trong lĩnh vực về spa, làm đẹp hay là khách hàng về trong lĩnh vực về thương mại, dịch vụ thì CRM đều có thể là ứng dụng được.
Và khách hàng bây giờ thì không phải là họ chỉ ở một nơi nữa, khách hàng ở rất nhiều nơi.
Khách hàng họ có thể là trên môi trường nó online, ví dụ như họ chat mình qua Zalo, họ có thể gọi điện cho mình, hoặc là gọi qua email, qua SMS.
Thì với CRM thì khi một khách hàng mà chỉ cần họ gọi điện đến thôi thì doanh nghiệp có thể biết ngay được các thông tin về họ.
Ví dụ như là họ đã mua hàng của mình từ bao giờ, họ đã mua sản phẩm của mình.
Là những sản phẩm gì, rồi thói quen mua hàng của họ là gì, rồi lịch sử mà mua hàng hay lịch sử chăm sóc khách hàng của họ như thế nào.
Thì CRM sẽ cho phép là cái doanh nghiệp xây dựng một cái kho dữ liệu khách hàng đầy đủ như vậy.
Hiện có thể thấy ngày càng có nhiều doanh nghiệp, đơn vị ứng dụng các công nghệ số, phần mềm quản lý cho nhiều loại hình dịch vụ như bất động sản, làm đẹp, nghệ thuật, giáo dục và đào tạo.
Nếu như trước đây, công nghệ số kiểu cũ chỉ có các công ty lớn có rất nhiều tiềm lực kinh tế mạnh mới có thể tiếp cận.
Nhưng vào thời điểm hiện tại, dù công ty nhỏ hay những start up mới đều có thể tận dụng được lợi ích từ công nghệ số.
Việc ứng dụng công nghệ trong quản trị bây giờ nó không còn là một xu hướng trong tương lai gần nữa mà nó đã trở thành một điều tất yếu rồi.
Và chính vì vậy mà cái việc ứng dụng công nghệ thông tin bây giờ nó là điều bắt buộc trong doanh nghiệp.
Và nếu doanh nghiệp nào mà không nhanh chóng để ứng dụng công nghệ thông tin vào quản trị thì họ có thể bị giảm sức cạnh tranh cũng như là thậm chí là có thể là khó tồn tại.
Thì các thế hệ doanh nghiệp mới với những doanh nhân trẻ thì họ có xuất phát điểm tốt hơn rất nhiều so với các lớp đàn anh.
Và họ đã biết tận dụng công nghệ để có thể là tăng trưởng trong bán hàng, nâng cao năng suất, tối ưu quy trình cũng như là tự động hóa cho doanh nghiệp.
Và hầu hết các hoạt động trong doanh nghiệp thì đều có thể ứng dụng công nghệ vào.
Khi mà chuyển đổi số với cái kinh tế của internet, kinh tế số thì cái chi phí tham gia vào thị trường của doanh nghiệp giảm đi rất là nhiều, đặc biệt là liên quan đến các cái chi phí giao dịch.
Thế nên là các cái doanh nghiệp nhỏ và vừa thì sẽ không còn phải là đầu tư quá lớn về nhân lực, về công nghệ, về vốn để tham gia được vào các cái thị trường nữa.
Và hai nữa là các cái đặc biệt là các cái mô hình kinh doanh của một số các cái mô hình kinh doanh.
Ví dụ như là trong cái mảng về vận tải chẳng hạn, hay là trong cái mảng về thương mại thì dựa trên một số các cái platform có sẵn.
Nên là doanh nghiệp nhỏ và vừa có thể là hợp tác được, kinh doanh được ở trên những cái.
Mô hình như thế và giúp cho họ tiết giảm được cái chi phí ban đầu trong cái giai đoạn đầu tư và tham gia vào thị trường.
Các chuyên gia cho rằng để quá trình chuyển đổi số đạt được những thành công nhất định thì các doanh nghiệp cần giải quyết nhiều vấn đề liên quan.
Như khung pháp lý, an toàn an ninh mạng, sự thiếu hụt nguồn nhân lực ICT có chất lượng cao.
Triển khai ứng dụng công nghệ thông tin nhằm phát triển chính phủ điện tử.
Hiện tại, Chính phủ cũng đã giao cho Bộ Thông tin và Truyền thông xây dựng đề án chuyển đổi số quốc gia.
Trong đó nêu rõ tầm nhìn, mục tiêu, các định hướng cụ thể, kinh nghiệm từ các quốc gia trên thế giới.
Và bằng cách nào để đẩy nhanh quá trình số hóa, chuyển đổi số trên phạm vi cả nước trong mọi lĩnh vực kinh tế xã hội?
Đây cũng chính là cơ hội lớn để các doanh nghiệp nói chung và các doanh nghiệp vừa và nhỏ nói riêng.
Xây dựng cho mình phương án đầu tư chiến lược để nắm lấy cơ hội và tận dụng ưu thế về công nghệ.
Nhằm thúc đẩy phát triển sản xuất, đổi mới sáng tạo, nâng cao năng lực cạnh tranh, tạo đà đột phá để chuyển đổi số mạnh mẽ.
Và cho cả hệ sinh thái của nền kinh tế số phát triển.
Nói đến chuyển đổi số thì ngoài các doanh nghiệp không thể không nhắc đến việc số hóa các dịch vụ công của một số quốc gia.
Nhằm đem lại tiện lợi cho người dân.
Và với mô hình chính phủ kỹ thuật số gần như 100% thì Estonia chính là một ví dụ đáng tham khảo cho không ít quốc gia trên thế giới.
3 năm trước, chính phủ Estonia đã cho ra mắt chương trình cư trú điện tử.
Với chương trình này, tất cả mọi người trên thế giới đều có thể trở thành công dân điện tử của Estonia.
Và mở công ty kinh doanh tại nước này chỉ trong vòng vài phút mà không cần có mặt tại Estonia.
Và không cần hoàn thành bất kỳ thủ tục hành chính nào khác.
Tính đến nay, đã có hơn 51.000 người.
Từ 167 quốc gia kinh doanh tại Estonia sử dụng hệ thống trực tuyến.
Ước tính đến năm 2025, số công dân điện tử tại Estonia sẽ mang lại 1,8 tỷ euro cho quốc gia này.
Có thể thấy chuyển đổi số đang trở thành một trong những xu hướng làm thay đổi cán cân thương mại của thế giới.
Theo thông báo mới nhất của Cục Thuế tp hcm.
Kể từ ngày 10 tháng 2 năm 2020, ngành thuế thành phố sẽ chính thức triển khai áp dụng hệ thống dịch vụ thuế điện tử eTax.
Để thực hiện việc chuyển đổi dữ liệu sang hệ thống thuế điện tử eTax trong thời gian 3 ngày từ mùng 7 tháng 2 đến mùng 9 tháng 2.
Cục Thuế tp Hcm sẽ ngừng cung cấp hệ thống dịch vụ kê khai thuế qua mạng.
Cục Thuế tp Hcm cho biết, với hệ thống eTax, người nộp thuế có thể tiếp cận và quản lý tất cả các dịch vụ thuế điện tử trên một hệ thống duy nhất.
Thay vì phải đăng nhập vào nhiều ứng dụng khác nhau như trước đây.
Ngoài ra, dịch vụ eTax còn giúp tra cứu các hồ sơ thuế đã gửi đến cơ quan thuế.
Các thông báo xử lý kết quả của các hồ sơ thuế.
Cứu thông tin nghĩa vụ thuế, số thuế phải nộp.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý nhiều vụ buôn bán, vận chuyển pháo nổ.
Tại các tỉnh biên giới và trong thị trường nội địa.
Tuy nhiên, Tổng cục cho hay hoạt động này tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đặc biệt trên các mạng xã hội như Facebook, YouTube trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Chính vì vậy, Tổng cục Quản lý thị trường vừa có chỉ đạo Cục Quản lý thị trường các địa phương.
Về việc tăng cường kiểm tra, kiểm soát, xử lý buôn bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trên mạng.
Ngày 17 tháng 1, tại trụ sở Tổng công ty Công nghiệp Công nghệ cao Viettel.
Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng và Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Chu Ngọc Anh.
Đã có buổi làm việc và kiểm tra công tác nghiên cứu sản xuất thiết bị mạng 5G của Viettel.
Tại đây, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng và Bộ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ Chu Ngọc Anh.
Đã thực hiện cuộc gọi video đầu tiên.
Sử dụng đường truyền dẫn dữ liệu kết nối 5G trên thiết bị thu phát sóng Gnode B.
Do Viettel nghiên cứu và sản xuất, bao gồm cả thiết bị phần cứng và phần mềm.
Như vậy, sau 8 tháng kể từ ngày Viettel, nhà mạng đầu tiên của Việt Nam.
Top 50 nhà mạng trên thế giới thực hiện cuộc gọi 5G đầu tiên bằng thiết bị nhập khẩu của đối tác.
Vào tháng 5 năm 2019, Việt Nam đã chính thức làm chủ công nghệ mạng 5G.
Chương trình Chuyển động số của chúng tôi xin được.
Tạm dừng tại đây. Mọi ý kiến đóng góp xin quý vị gửi về địa chỉ email.
Chuyển động số thnda@gmail.com.
Xin cảm ơn sự theo dõi của quý vị và hẹn gặp lại vào những chương trình tiếp theo.